Đi tiên phong trong lĩnh vực này là Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh. Dựa trên tình hình phát triển nguồn điện và tăng trưởng nhu cầu điện của hệ thống điện Việt Nam như hiện nay sẽ dẫn đến nguy cơ thiếu điện trong tương lai gần, trong khi chúng ta lại có nhiều tiềm năng để phát triển các nguồn năng lượng tái tạo. Để giải quyết bài toán này, Việt Nam đang đẩy nhanh quá trình phát triển lưới điện thông minh. Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh thì chúng tôi đã bắt đầu nghiên cứu lưới điện thông minh từ những năm 2010 và đến năm 2019 là 7 năm chúng tôi thực hiện cái lộ trình đề án phát triển lưới điện thông minh của Thủ tướng Chính phủ.
Đến nay thì EVN Hồ Chí Minh đã đạt được một số các thành tựu cơ bản, đặc biệt là trong cái lĩnh vực tự động hóa lưới điện.
Hết năm 2019 thì toàn bộ lưới điện cao thế và trung thế của tổng công ty sẽ được tự động hóa hoàn toàn.
Giúp cho nâng cao được cái năng lực quản lý vận hành, nâng cao được độ tin cậy cung cấp điện và đặc biệt là cũng nâng cao cái năng suất lao động.
Lưới điện thông minh là một hệ thống lưới điện sử dụng công nghệ kỹ thuật số để giám sát và quản lý việc truyền tải điện từ tất cả các nguồn phát điện nhằm đáp ứng nhu cầu điện luôn thay đổi của người dùng cuối cùng.
Nếu như lưới điện truyền thống có nhiều hạn chế như tiếp cận nguồn điện tập trung lớn, quá trình vận hành mang tính thủ công, khó giám sát, kiểm soát, thông tin giao tiếp một chiều, dễ bị mất điện trong thời gian dài khi có sự cố, đặc biệt khách hàng có ít lựa chọn hơn.
Trong khi đó, lưới điện thông minh có thể tích hợp nhiều nguồn điện phân tán lớn nhỏ, tự khôi phục hoặc tách lưới khi có sự cố, dễ quản lý vận hành, giám sát, đồng thời khách hàng có nhiều lựa chọn hơn cho nhu cầu của mình.

Có những kết quả bước đầu sau 7 năm thực hiện lộ trình lưới điện thông minh, nhưng theo đánh giá của nhiều chuyên gia, hệ thống điện hiện tại vẫn còn nhiều thách thức cơ bản như hạ tầng công nghệ thông tin còn yếu, chưa đáp ứng vận hành điều độ theo thời gian thực, sai số dự báo công suất các nhà máy điện năng lượng tái tạo vẫn ở mức cao, công suất phát và khả năng truyền tải của lưới điện hạn chế, chi phí và phát thải tăng, dữ liệu chưa được lưu trữ và xử lý một cách phân tán, chưa tập trung. Điều này gây ra nguy cơ thiếu điện do không huy động hết tất cả các nguồn điện, nhất là năng lượng tái tạo.
Nguy cơ ô nhiễm môi trường. Bên cạnh đó, nhu cầu điện cao song vẫn sử dụng điện lãng phí, chưa hiệu quả, làm giảm năng lực cạnh tranh quốc gia. Cái khó khăn lớn nhất có thể kể đến chính là cái lựa chọn công nghệ. Thì trong cái thời gian đầu thì chúng tôi cũng bỏ rất nhiều.
Thời gian để nghiên cứu những cái mô hình, những cái công nghệ của nhiều cái công ty điện lực hoặc là nhiều cái đơn vị mà chào giải pháp tiên tiến. Qua đó thì chúng tôi, cách làm của chúng tôi là thực hiện những cái dự án thí điểm trước. Sau những dự án thí điểm đó chúng tôi mới rút kinh nghiệm và mới mở rộng ra phạm vi trên toàn thành phố. Và một cái yếu tố cơ bản nữa để vượt qua khó khăn trước là phải dựa trên cái nội lực của tổng công ty. Ở đây là những cái cán bộ kỹ thuật trẻ, những cái nguồn chất xám của tổng công ty. Và dựa trên tình hình phát triển nguồn điện và tăng trưởng nhu cầu điện của hệ thống điện Việt Nam như hiện nay.
Sẽ dẫn đến nguy cơ thiếu điện trong tương lai gần, trong khi chúng ta lại có nhiều tiềm năng để phát triển các nguồn năng lượng tái tạo.
Tuy nhiên, các nguồn điện từ năng lượng tái tạo là không chủ động.
Nguồn điện phát biến động phụ thuộc vào thiên nhiên, điện gió và điện mặt trời.
Thời gian phát điện từ gió và mặt trời cũng không ổn định.
Bên cạnh đó, đặc thù của các nguồn năng lượng tái tạo biến đổi, gió mặt trời thường phân tán, có quy mô nhỏ và thay đổi theo thời tiết.
Vì vậy khi nối với lưới điện quốc gia sẽ tác động đến tính ổn định của toàn hệ thống.
Để giải quyết bài toán này, Việt Nam đang đẩy nhanh quá trình phát triển lưới điện thông minh.
Khi tích hợp ngày càng lớn các nguồn năng lượng tái tạo như điện gió, điện mặt trời vào vận hành trong hệ thống điện thì áp dụng.
nó có một trung tâm điều độ quốc gia và các điều độ miền
An toàn, kinh tế hệ thống điện. Hệ thống điện Việt Nam đã có một trung tâm điều độ quốc gia và các điều độ miền. Hệ thống viễn thông điện lực với công nghệ số được áp dụng cho hệ thống thu thập và xử lý dữ liệu điều khiển xa.
Từ đó, các thiết bị kỹ thuật công nghệ số dần được phát triển và thay thế các công nghệ analog trước đây.
Công nghệ truyền tin ngày càng hiện đại, chính xác đã góp phần không nhỏ trong vận hành ổn định, tin cậy hệ thống điện.
Ngay tại tuần lễ lưới điện thông minh Việt Nam 2019 tại Hà Nội.
Các giải pháp nhằm giúp nâng cao nhận thức của cộng đồng cũng như giới thiệu hàng loạt sáng kiến.
Giải pháp công nghệ mới về.
Lưới điện thông minh đã được Cộng hòa Liên bang Đức chia sẻ và trên cơ sở tham khảo kinh nghiệm của các chuyên gia quốc tế.
Đặc biệt là GIZ, công nghệ được cho là phù hợp với lưới điện truyền tải Việt Nam trong ngắn hạn là dự báo năng lượng tái tạo.
Sử dụng hệ thống chuyển đổi inverter thông minh, hệ thống giám sát diện rộng, giám sát giới hạn nhiệt của đường dây.
Các thiết bị điều khiển hệ thống truyền tải.
Còn trong trung và dài hạn, cần ứng dụng mô hình nhà máy điện ảo, công nghệ điện cao áp một chiều HVDC.
Hệ thống đánh giá an ninh động trực tuyến DSA, đồng thời tăng cường chương trình quản lý nhu cầu điện.
Lưới điện thông minh thì về mặt vận hành sẽ cho phép những cái cán bộ điều độ có thể vận hành hệ thống một cách thông minh hơn. Yeah, like the operation of the grid can be done more intelligent, with smarter.
Ngoài ra thì cũng với những cái sự áp dụng của lưới điện thông minh.

Cho phép bản thân người dùng cuối cùng, ý tôi là người tiêu dùng cuối cùng có thể tham gia vào cái việc cung cấp điện cho hệ thống thay vì chỉ tiêu thụ không. Small generators. And it also can engage the consumers into the grid operation. This is also, it's not just a challenge, but
Và đồng thời là cái công nghệ lưới điện thông minh cũng cho phép cái For the consumers to get smarter appliances and opportunity for the grid operator to get more flexibility in the grid. hệ thống điện của chúng ta And this tin cậy hơn.
Và đảm bảo an ninh năng lượng, cung cấp năng lượng hơn.
Nhiều chuyên gia cho rằng, trong bối cảnh nguồn năng lượng tái tạo tại Việt Nam đang phát triển mạnh mẽ, nhất là điện gió và mặt trời.
Việt Nam cần ứng dụng công nghệ dự báo năng lượng tái tạo đã được áp dụng ở nhiều nước tiên tiến trên thế giới, nhất là khu vực châu Âu.
Công nghệ cho phép dự báo trước theo giờ, ngày, tuần và tháng với độ chính xác khá cao.
Có thể kết nối với các thiết bị tự động khác để tính toán đưa ra thông số kỹ thuật.
Phục vụ cho việc vận hành lưới điện.
Với cái bối cảnh của Tập đoàn Điện lực Việt Nam phù hợp với những cái nhận định.
Thì chúng tôi đặc biệt nhấn mạnh đến IoT, đến Big Data, đến công nghệ AI, Cloud Computing và Blockchain.
Trong việc vừa phân tích và sử dụng dữ liệu của tập đoàn hiện có.
Từ tháng 2 năm 2019 thì chúng tôi đã xây dựng được 41 đề án và dự án để triển khai cái ứng dụng công nghệ 4.0.
Trong các lĩnh vực sản xuất kinh doanh, đầu tư xây dựng.
Và quản trị của tập đoàn.
Thì hiện nay thì chúng tôi đã triển khai phê duyệt được cho 2 tổng công ty trong 9 tổng công ty.
Và chúng tôi dự kiến từ nay đến hết năm thì chúng tôi sẽ phê duyệt toàn bộ các đề án này.
Để các đơn vị sẽ triển khai trong năm 2020 và năm 2021.
Có thể thấy rằng để xây dựng được hệ thống lưới điện thông minh, tích hợp nhiều loại nguồn điện.
Đảm bảo cân bằng hệ thống, giải quyết tình trạng thiếu điện cho phát triển bền vững.
Cần rất nhiều yếu tố từ khuôn khổ pháp lý đến nguồn vốn đầu tư, nhân lực.
Quan trọng hơn là nhận thức của cơ quan quản lý nhà nước các cấp đến doanh nghiệp năng lượng.
Và cả cộng đồng xã hội, đặc biệt khi tỷ trọng năng lượng tái tạo đang ngày càng tăng.
Đặt ra những thách thức rất lớn về tính ổn định của hệ thống điện tại Việt Nam.